Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản đề nghị UBND các tỉnh, thành phố chấn chỉnh việc thực hiện các khoản thu đầu năm học hai nghìn hai mươi.
Và bảo đảm các điều kiện thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh việc xử lý nghiêm tình trạng lạm thu trong trường hợp tổ chức học trực tuyến.
Thì mức thu học phí không vượt quá khung học phí quy định tại Nghị định số 86 của Chính phủ.
Xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ sở giáo dục và trách nhiệm cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục trên địa bàn.
Đã để xảy ra tình trạng lạm thu, nghiêm cấm việc lợi dụng danh nghĩa ban đại diện cha mẹ học sinh.
Để thu các khoản thu ngoài quy định theo thông tư số 55 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.